Bảy năm qua, với sứ mệnh lịch sử của mình, báo chí đã góp phần quan trọng vào sự nghiệp đấu tranh.
Giành độc lập dân tộc, bảo vệ và xây dựng phát triển đất nước.
Với tâm sáng, bút sắc, những người làm báo luôn nỗ lực để phản ánh chân thực, khách quan thực tiễn đời sống.
Mỗi người làm báo là một chiến sĩ tiên phong trên mặt trận văn hóa tư tưởng.
Bằng ngòi bút để nói lên tiếng nói phản biện, cùng xây dựng một xã hội văn minh, hạnh phúc.
Thực tế cũng đã cho thấy báo chí luôn có vai trò vô cùng quan trọng trong công cuộc phòng chống tham nhũng.
Lãng phí tiêu cực trong việc theo dõi, phân tích hoạt động của nhà nước.
Phản ánh các vụ việc tham nhũng và tạo diễn đàn tranh luận công khai.
Thời gian qua, với vai trò là cơ quan tuyên truyền, cơ quan ngôn luận của Bộ Công an.
Các cơ quan báo chí trong Công an Nhân dân đã phát huy vai trò của mình trên mặt trận đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Bài viết với tiêu đề "Luận điệu sai trái về chủ trương thành lập Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực cấp tỉnh".
Là một trong số hàng trăm bài viết được đăng tải trên các ấn phẩm hàng ngày.
Các ấn phẩm chuyên đề của báo Công an Nhân dân từ đầu năm đến nay về đề tài phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đa dạng về cách thể hiện, phong phú về nội dung phản ánh.
Những vệt bài tuyên truyền về công cuộc phòng chống tham nhũng tiêu cực đã được ban biên tập báo Công an Nhân dân phản ánh.
Với nhiều dạng bài, vệt bài tuyên truyền trên cả báo in và báo Công an Nhân dân điện tử.